Tại Hà Nội, Học viện Nông nghiệp Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ khai giảng năm học mới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Cùng dự có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, đại diện các đoàn ngoại giao, các tổ chức quốc tế.
Học viện Nông nghiệp Việt Nam mà tiền thân là Đại học Nông Lâm, Đại học Nông nghiệp đã đi qua 62 năm xây dựng và phát triển.
Học viện là một cơ sở đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, là nơi chuyển giao nhiều sản phẩm khoa học công nghệ và tiến bộ kỹ thuật.
Phục vụ sự nghiệp phát triển nông nghiệp và nông thôn Việt Nam.
Học viện được ghi nhận là trung tâm đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Có đóng góp xuất sắc cả về lý luận và thực tiễn cho sự nghiệp phát triển của nền nông nghiệp hiện đại.
Đến nay, Học viện Nông nghiệp Việt Nam đã đào tạo hơn 100.000 sinh viên, hơn 10.000 thạc sĩ và gần 600 tiến sĩ khoa học.
Nhiều thế hệ lưu học sinh các nước bạn Lào, Campuchia.
Từ năm 2015, Học viện Nông nghiệp thực hiện thí điểm tự chủ đại học theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Học viện đã và đang không ngừng nâng cao chất lượng đào tạo, đáp ứng yêu cầu xã hội, mở rộng thêm nhiều ngành đào tạo mới.
Đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng 4.0, là nòng cốt chủ đạo trên mặt trận khoa học kỹ thuật.
Quản lý kinh tế nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã biểu dương và đánh giá cao những thành tựu của thầy và trò Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Bày tỏ sự trân trọng những cống hiến và đóng góp của các thế hệ cán bộ, sinh viên học viện với sự nghiệp phát triển nông nghiệp nước nhà.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư yêu cầu các bộ, ngành và học viện cần tích cực thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục đại học.
Đổi mới nội dung và phương pháp đào tạo, tập trung xây dựng và bồi dưỡng đội ngũ giảng viên đáp ứng yêu cầu đổi mới đào tạo.
Đổi mới mô hình quản trị đại học, phấn đấu trở thành trường đại học nghiên cứu hàng đầu trên lĩnh vực nông nghiệp.
Tổng Bí thư chúc thầy cô giáo và sinh viên Học viện Nông nghiệp hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ năm học mới 2000.